Tính đến thời điểm này, Thành phố Hồ Chí Minh đã ghi nhận trên 3.000 ca mắc COVID-19 và đang thực hiện cách ly 39.578 người, trong đó có 11.626 người đang cách ly tập trung, 27.952 trường hợp đang cách ly tại nhà nơi lưu trú.
Trước tình hình số ca lây nhiễm mới tăng cao đột biến, Bộ Y tế có công văn gửi Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh về việc thí điểm hướng dẫn cách ly y tế tại nhà cho đối tượng F1.
Theo Bộ Y tế, tình hình dịch COVID-19 có diễn biến phức tạp, xuất hiện các chủng SARS-CoV-2 mới có khả năng lây nhiễm nhanh trên diện rộng với số lượng tiếp xúc gần là F1 lớn, gây quá tải các cơ sở cách ly y tế tập trung.
Theo đó, yêu cầu cơ sở vật chất, trang thiết bị cho các F1 cách ly tại nhà là nhà riêng lẻ, nhà biệt thự, nhà ở liền kề và nhà ở độc lập. Trước cửa nhà có biển cảnh báo nền đỏ chữ vàng, ghi địa điểm cách ly y tế phòng chống dịch COVID-19.
Một trong những thông tin đáng chú ý khác từ thành phố Hồ Chí Minh là nhiều trường hợp đã được phát hiện lây nhiễm qua khu vực các chợ đầu mối, như trường hợp chợ đầu mối Hóc Môn có số ca lây nhiễm lên đến 19 người.
Không chỉ tăng cường các giải pháp để đảm bảo hạn chế lây nhiễm Covid-19 mà Thành phố Hồ Chí Minh cũng đã chủ động nhanh chóng đưa các bệnh viện dã chiến đi vào hoạt động.
Bệnh viện dã chiến số 1 có quy mô 1.000 giường đã nhanh chóng được kích hoạt tại ký túc xá của Trung tâm Giáo dục Quốc phòng và An ninh thuộc Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh.
Theo thông tin mới nhất từ Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh, bệnh viện dã chiến thu dung điều trị COVID-19 số 1 đã đi vào hoạt động.
Bệnh viện đã tiếp nhận thu dung điều trị COVID-19 lần này có quy mô 1.000 giường bệnh đặt tại ký túc xá của Trung tâm Giáo dục Quốc phòng và An ninh thuộc Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh.
Bệnh viện được giao nhiệm vụ tiếp nhận, thu dung điều trị các trường hợp mới mắc COVID-19 được phát hiện trong cộng đồng hoặc các trường hợp đang được cách ly tập trung diện F1, F2 chuyển sang F0, đa phần không có triệu chứng hoặc chỉ có triệu chứng nhẹ.
Bệnh viện dã chiến điều trị COVID-19 là một loại hình cơ sở thu dung điều trị tầng 1 theo mô hình tháp 3 tầng của Sở Y tế Tp Hcm.
Theo đó, bệnh viện sẽ có nhiệm vụ thu dung điều trị toàn bộ số ca mắc mới và các trường hợp đang cách ly theo dõi tại khu cách ly tập trung, F1 chuyển sang F0.
Dịch Covid-19 vẫn đang có những diễn biến phức tạp hơn khi nhiều tỉnh tiếp tục ghi nhận các ca mắc Covid-19 mới.
Cụ thể, Phú Yên, Điện Biên, Hải Phòng đều đã thiết lập lá chắn thép chống dịch với các mũi nhọn trực tiếp đến xét nghiệm, khoanh vùng và truy vết.
Vì dịch COVID-19 diễn biến phức tạp, trưa nay 28 tháng 6, Ủy ban nhân dân thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên thông báo hỏa tốc về việc tạm dừng hoạt động chợ Tuy Hòa bắt đầu từ 16 giờ chiều nay.
Đây là chợ lớn nhất tỉnh Phú Yên với khoảng 1.620 sạp cố định và 3.200 tiểu thương, người phụ bán và lao động.
Thành phố Tuy Hòa hiện là địa phương có số ca mắc COVID-19 nhiều nhất tỉnh Phú Yên với số ghi nhận đến sáng nay là 36.
Trong tổng số 58 ca mắc trên toàn tỉnh.
Tại Hà Tĩnh, hôm nay cũng ghi nhận một trường hợp ở huyện Thạch Hà dương tính với SARS-CoV-2.
Đây là ca đầu tiên trong cộng đồng được ghi nhận kể từ ngày 16 tháng 6 đến nay.
Hải Phòng cũng vừa ghi nhận một học sinh trung học cơ sở ở quận Ngô Quyền là F1 trở thành F0.
Cùng thời điểm, tỉnh Điện Biên cũng triển khai xét nghiệm khoảng 8.400 công dân khu vực có nguy cơ cao.
Từ ca bệnh đầu tiên là một cô gái uốn sấy tóc.
Nghệ An đã ghi nhận thêm 34 ca liên quan.
Đáng chú ý, các ca bệnh không chỉ là F1 mà còn là F3, F4 đã dương tính với virus SARS-CoV-2.
Sở Y tế Nghệ An khẳng định sau khi điều tra, truy vết và phân tích tiền sử dịch tễ cho kết quả.
Các ca bệnh ở Nghệ An đều liên quan đến bệnh nhân 10732 làm nghề uốn sấy tóc.
Trong đó có 34 trường hợp đã được phát hiện ở thành phố Vinh, Nam Đàn, Diễn Châu liên quan đến 4 chùm ca bệnh.
Tính đến thời điểm hiện nay, Nghệ An đã có 13 F1, 13 F2.
F3 và 3 F4 được ghi nhận đều dương tính với SARS-CoV-2.
Trước tình hình dịch bệnh phức tạp, hôm nay ngành y tế tỉnh Nghệ An đã triển khai tiêm vaccine đợt 2.
Cho hơn 1.000 người dân thuộc tuyến đầu phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Với tinh thần tiêm đến đâu an toàn đến đó, buổi tiêm chủng vaccine COVID-19 diễn ra.
Tại Bệnh viện Đa khoa tp Vinh đã đảm bảo yêu cầu phòng chống dịch COVID-19.
Chào đời khi mẹ vẫn phải thở máy vì điều trị Covid-19 thì chỉ có thể là phép màu.
Vâng, phép màu đó được tạo ra từ sự nỗ lực không ngừng nghỉ của hàng chục y bác sĩ.
Tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Bé gái hơn 2 cân chào đời đã trở thành đứa trẻ thứ 5 trong số những đứa trẻ đặc biệt đó.
Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương vừa mổ đẻ cấp cứu thành công cho sản phụ NTN.
Tuổi, quê ở Bắc Ninh.
Nữ bệnh nhân có tiền sử gù cột sống bẩm sinh, nhập viện khi đang mang thai 32 tuần.
Chị N được tuyến dưới chuyển đến Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương vào ngày 11 tháng 6.
Sau khi nhập viện, bệnh nhân được các bác sĩ thăm khám, can thiệp và điều trị tích cực.
Đánh giá và siêu âm thai hàng ngày.
Sau 15 ngày điều trị, bệnh nhân có dấu hiệu chuyển dạ, tuổi thai được 35 tuần, cân nặng tương đương tuổi thai.
4 giờ chiều ngày 26 tháng 6, bác sĩ tổ chức hội chẩn các chuyên khoa, thống nhất chỉ định.
Phẫu thuật lấy thai cấp cứu.
Phút sau, bé gái nặng 2,3 kg chào đời trong sự vỡ òa và niềm vui khôn xiết của tập thể y bác sĩ.
Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Đây là em bé thứ 5 chào đời tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương khi mẹ đang điều trị COVID-19.
Tất cả 5 em bé này rất may mắn là đều không lây nhiễm COVID-19.
Từ mẹ. Thông tin mới nhất mà chúng tôi vừa mới nhận được là tính đến thời điểm hiện nay.
Hưng Yên đã ghi nhận thêm 2 công nhân của công ty Tân Á Hưng Yên dương tính.
Hai trường hợp này đều được cách ly trước đó.
Vào đêm ngày 27 tháng 6, Hưng Yên đã thiết lập phong tỏa khẩn cấp với công ty trách nhiệm hữu hạn Giày Ngọc Tề.
Ở thị xã Mỹ Hảo.
Với hơn 4.000 công nhân sau khi phát hiện nữ công nhân dương tính với Covid-19.
Đồng thời trưa nay Hà Tĩnh cũng ghi nhận thêm 7 bệnh nhân dương tính với SARS-CoV-2.
Thưa quý vị và các bạn, thông tin nói trên đã khép lại chương trình bản tin Covid-19 247 ngày hôm nay của chúng tôi.
Quý vị và các bạn hãy nhớ thực hiện khuyến cáo 5K của Bộ Y tế để đảm bảo sức khỏe cho mình và những người xung quanh.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những bản tin tiếp theo.
Chúc quý vị và các bạn bình an trong đại dịch.